Câu hỏi đầu tiên đến từ địa chỉ Facebook Ngọc Anh Lê.
Tại Hà Nội. Bạn có đặt câu hỏi như sau.
Chào bác sĩ, bé trai nhà em 5 tuổi và nặng 17 kg, cao 1m.
Ăn cơm thì ít hơn ăn vặt, các thứ khác thì rất nhiều.
Cháu cũng không lên cân được.
Xin chuyên gia chỉ cách thực đơn nào phù hợp với những bé như nhà em.
Em cũng bổ sung vi chất cho bé như là kẽm hay là canxi.
Nhưng là có vẻ không ăn thua.
Người thì vẫn gầy xanh xao, mặc dù cháu vẫn khỏe và tinh nghịch.
Cảm ơn câu hỏi của bạn và bây.
Bây giờ thì xin được mời Phó Giáo sư Việt Hà sẽ trả lời cho bạn trước ạ.
Thì với một bạn mà ở độ tuổi 5 tuổi thì cả cái cân nặng và cả cái chiều cao của bạn ấy thì nó chưa phải ở mức độ suy dinh dưỡng hoặc là suy dinh dưỡng nặng, nhưng mà nó ở cái mức độ mà dưới cái ngưỡng.

Khẩu phần ăn mà bà mẹ mô tả.
Dường như cái khẩu phần ăn này của bạn ấy rất là không cân đối.
Chủ yếu là những cái đồ ăn vặt, chúng ta biết là những cái đồ ăn vặt, những đồ ăn nhanh.
Như bim bim hay là các cái đồ uống có ga.
Thì cái năng lượng mà để dự trữ vào thì nó nhiều.
Nhưng nó không có đầy đủ các cái chất dinh dưỡng cũng như các cái vi chất.
Để đảm bảo cho cái sự tăng trưởng của bạn đấy.
Thế và khi các cháu bé nó ăn vặt.
Thì đặc biệt những cái đồ ăn vặt như thế thì nó sẽ làm cho cái lượng đường ở trong máu mình nó tăng lên rất là nhanh.
Nó sẽ ức chế cái trung tâm no ở trên não bộ của mình.
Và vì như vậy thì mình không có cái cảm giác mà mình muốn ăn những cái thực phẩm bình thường nữa.
Và có lẽ chính vì như vậy thì mặc dù là mẹ bạn ấy có bổ sung các yếu tố vi lượng cho bạn ấy.
Nhưng cái năng lượng, cái khẩu phần cho bạn ấy không đủ.
Cho nên bạn không tăng cân được.
Thế thì bình thường với một bạn dưới 5 tuổi.
Thì là các con có thể ăn chung với cả nhà.
Ăn các bữa ăn như là các thành viên trong gia đình rồi.
Thế tuy nhiên là trong nhi khoa chúng tôi.
Với những cháu bé mà từ 5 tuổi trở xuống.
Hoặc là loanh quanh trong cái bộ độ tuổi 5 tuổi.
Mà có cái cân nặng và có cái chiều cao nó thấp hơn so với chuẩn.
Thì bên cạnh những cái bữa ăn chính cùng gia đình.
Thì các bạn nên có thêm 1 đến 2 bữa ăn phụ nữa.
Để đảm bảo cho cái năng lượng mà các cháu nó tăng lên.
Thế thì cái thành phần thức ăn nó gồm có cái gì?
Chắc chắn nó phải có cơm thì có tinh bột.
Nó phải có thịt, cá, trứng.
Tức là các cái chất đạm.
Nó phải có dầu ăn như cái phần đầu mà cô Lâm.
Chia sẻ.
Cũng như là đặc biệt.
Nó phải có vitamin và khoáng chất.
Nằm ở trong rau xanh và quả chín.
Nếu như mà bà mẹ đảm bảo được cái khẩu phần ăn như vậy cho các em bé.
Thì tôi tin chắc là em bé sẽ tăng cân được thôi.
Dạ vâng ạ.
Không biết là giáo sư Lâm có bổ sung thêm.
Thì chia sẻ thêm gì cho bạn?
Thấy rằng là Phó giáo sư Việt Hà.
Cũng nói tương đối đủ rồi.
Thì tôi cũng chỉ bổ sung.
Ở đây thì mẹ cũng quan tâm đến bổ sung kẽm và canxi cho trẻ.
Nhưng mà lứa tuổi này.
Thường là chúng tôi cũng gặp các cháu bị.
Thiếu vitamin D rất là nhiều.
Nó thể hiện ở cái chậm tăng chiều cao.
Rồi các cháu cũng biếng ăn.
Rồi các cháu ngủ không ngon giấc.
Ví dụ mẹ thấy rằng con.
Kèm theo là ra nhiều mồ hôi trộm.
Về đêm lúc trước khi ngủ.
Mà lại biếng ăn tăng trưởng.
Đặc biệt chiều cao chậm.
Thì mẹ phải xem là gần đây mình đã bổ sung vitamin D cho con hay chưa.
Bởi vì vitamin D trong thực phẩm.
Nó có rất là ít.
Mà chúng ta phải tắm nắng.
Thì mới có vitamin D.
Nhiều khi mẹ bận rộn quá.
Rồi con cũng suốt ngày trong nhà.
Thì cũng không tiếp xúc ánh nắng mặt trời.
Thì bắt buộc chúng ta phải bổ sung vitamin D.
Thế nhiều khi chỉ đơn giản là bổ sung vitamin D.
Thì cũng cải thiện được cái biếng ăn.
Và cái tăng trưởng cho cháu.
Dạ vâng ạ.